Tại thành phố Đồng Hới, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Đã phối hợp tổ chức lễ phát động hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới, tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam năm 2015.
Ngày năm tháng 6 hàng năm được Liên Hợp Quốc chọn là ngày môi trường thế giới.
Ngày môi trường thế giới năm nay với chủ đề Sống hài hòa với thiên nhiên nhằm kêu gọi khuyến khích cộng đồng.
Gắn bó với thiên nhiên. Thông qua lễ phát động, đại diện Ban Bí thư Trung ương Đoàn và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Kêu gọi người dân nâng cao ý thức, trách nhiệm đối với công tác bảo vệ môi trường.
Góp phần giảm thiểu ô nhiễm môi trường và bảo vệ môi trường sinh thái phát triển bền vững.
Ngay sau lễ phát động, hàng nghìn đoàn viên, thành viên tỉnh Quảng Bình đã diễu hành trên các tuyến phố Đồng Hới.
Tuyên truyền về bảo vệ môi trường và tiến hành làm vệ sinh môi trường trên bãi biển Bảo Ninh và hai bên bờ sông Nhật Lệ.